Quan chức chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết hiện đang tồn tại bất đồng lớn giữa Mỹ và Ấn Độ.
Trước thềm cuộc gặp thượng đỉnh của hai nhà lãnh đạo vào ngày mai 23 tháng 2.
Hy vọng về việc hai nền dân chủ lớn nhất thế giới có thể đàm phán một thỏa thuận xây dựng lòng tin kịp thời.
Cho chuyến thăm của Tổng thống Mỹ đến Ấn Độ đang giảm dần khi hai nước còn nhiều bất đồng về vấn đề nông nghiệp.
Thiết bị y tế, thương mại kỹ thuật số và đề xuất thuế quan mới.
Theo một quan chức Mỹ, sẽ khó cho hai bên có thể cân bằng được lợi ích.
Tổng thống Mỹ Donald Trump có khả năng sẽ thảo luận những mối lo ngại này với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Một trong những mối lo ngại của Mỹ đó là đề xuất thuế mới của Ấn Độ nhằm bảo vệ hàng sản xuất trong nước.
Đã khiến các cuộc đối thoại khó khăn hơn.
Ngoài vấn đề chủ nghĩa bảo hộ thương mại đang gia tăng, chuyến thăm của Tổng thống Donald Trump diễn ra.
Trong bối cảnh Ấn Độ mua hệ thống phòng thủ tên lửa của Nga trị giá hàng tỷ đô la, có thể làm gia tăng bất đồng với Mỹ.